Tại quảng trường huyện miền núi A Lưới, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và huyện A Lưới tổ chức lễ phát động ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân năm 2017 và khai mạc giải Việt dã truyền thống tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân là một ngày hội của bà con các dân tộc huyện A Lưới nhằm thiết thực kỷ niệm 71 năm ngày thành lập ngành thể dục thể thao và ngày Bác Hồ viết bài thể dục và sức khỏe, kêu gọi đồng bào tập thể dục.
ngày chạy olympic vì sức khỏe toàn dân là một ngày hội của bà con các dân tộc huyện a lưới nhằm thiết thực kỷ niệm bảy mươi một năm ngày thành lập ngành thể dục và ngày bác hồ viết bài thể dục và ngày bác hồ viết bài thể dục